Đây là ngành nghề khá phổ biến ở nước ngoài nhưng mới chỉ xuất hiện ở Việt Nam trong khoảng một thập kỷ trở lại đây.
Khác với nghề sửa chữa ô tô thiên về máy móc, thiết bị bên trong xe.
Nghề chăm sóc xe hơi thiên về các dịch vụ chăm sóc và làm đẹp ô tô một cách tỉ mỉ như vệ sinh làm sạch, đánh bóng, phủ bảo vệ bề mặt ngoại thất và nội thất ô tô.
Sau khi được chăm sóc, xe ô tô có thể tăng tuổi thọ, duy trì sự bền, đẹp.
Với sự khéo léo của đôi bàn tay tài hoa thì những người thợ Việt Nam luôn được đánh giá cao trong các ngành nghề, dịch vụ làm đẹp nói chung và dịch vụ chăm sóc xe ô tô nói riêng.
Với sản phẩm cao cấp như ô tô, yêu cầu lại càng khắt khe hơn.
Đòi hỏi kỹ thuật viên phải có trình độ và kiến thức am hiểu sâu về ô tô cũng như các quy trình làm đẹp.
Sau nhiều lần tìm hiểu và tham khảo ý kiến từ bạn bè, ngày hôm nay anh Lê Minh Nghĩa ở 68 Võ Chí Công, Hà Nội quyết định đến đây để được nghe tư vấn và lựa chọn dịch vụ làm đẹp cho chiếc xe ô tô của mình.
Tôi hôm nay đến đây để sử dụng cái dịch vụ như là phủ Bravia.
Như vừa nói các bạn nhân viên tư vấn, mình muốn trải nghiệm cái sản phẩm.
Bởi vì là anh sử dụng xe cũng rất lâu rồi. Đấy, thì sử dụng qua nhiều sản phẩm thì mong muốn là cho cái xe mình nó đẹp hoàn toàn ra, nó khác biệt với xe mọi người khác.
vì chăm sóc xe mới thịnh hành ở đây khách hàng xem trên các kênh truyền thông họ biết chăm sóc xe không chỉ làm đẹp mà cảm thấy thoải mái hơn khi đặt niềm tin vào những nơi

Họ cảm thấy là thích và họ đi chăm sóc nhiều hơn. Quý vị khán giả thân mến, hiện tại.
Tại Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh thì đang có rất nhiều những startup làm việc liên quan đến lĩnh vực chăm sóc và làm đẹp cho xe hơi.
Tuy nhiên, để có thể phát triển trong lĩnh vực này thì cần rất nhiều những sự nỗ lực và cố gắng.
Vậy thì ngày hôm nay hãy cùng với chúng tôi gặp gỡ với anh Hồ Sĩ Mạnh.
Là một trong những người đã làm việc lâu năm với ngành chăm sóc và làm đẹp xe hơi.
Để có thể tìm hiểu sâu hơn về ngành này.
Xin chào anh Mạnh ạ, rất vui khi được gặp anh ở đây ngày hôm nay.
Và câu hỏi đầu tiên chúng tôi muốn đặt ra là.
Cái việc mà chăm sóc xe theo tiêu chuẩn quốc tế hay mọi người gọi là detailing.
Thì đã xuất hiện ở Việt Nam từ khi nào rồi ạ?
Cái việc chăm sóc xe detailing theo tiêu chuẩn quốc tế.
Thì xuất hiện ở Việt Nam mình vào khoảng 10 năm.
Nhưng còn để mà tốc độ phát triển nhanh và rầm rộ.
Thì mới khoảng độ 3-4 năm trở lại gần đây thôi ạ.
Vậy sau khoảng thời gian đó thì những cái gói dịch vụ.
Cụ thể là tại đây.
Thì chúng ta đã có những gói dịch vụ như thế nào?
Cho từng loại xe, thầy có thể chia sẻ cho khán giả được biết không ạ?
Dịch vụ chăm sóc xe detailing ở trên một chiếc xe.
Thì cơ bản thì khách hàng sẽ sử dụng những cái dịch vụ.
Như là rửa xe, chăm sóc, làm sạch chi tiết.
Và hai nữa là dịch vụ dọn nội thất.
Thì những con xe này cũng đang được sử dụng dịch vụ nội thất.
Thì tất cả những khe mép cánh cửa, ghế, trần, sàn, tấp lô, tấp ly.
Và những cái bề mặt trong xe đều được làm sạch chi tiết.
Đấy là những dịch vụ mà khách hàng quan tâm nhất.
Trong quá trình thời gian sử dụng.
Vì xe có thể có những mùi hôi.
Do cơ thể và tác nhân của môi trường.
Hoặc là do ăn uống, hút thuốc lá ở trong xe.
Để tạo nên mùi.
Là những dịch vụ như là dọn nội thất, khử mùi.
Sẽ được khách hàng quan tâm nhiều nhất.
Và thì Phúc làm bỏng thân xe.
Như là đánh bóng hoặc là phủ.
Cao cấp hơn một chút thì phủ ceramic.
Quy trình làm đẹp cho ô tô.
Được bắt đầu từ công đoạn rửa xe.
Theo đúng tiêu chuẩn detailing.
Nghĩa là rửa xe sạch ở mức độ chi tiết.
Chăm sóc đến từng ngóc ngách một.
Được thi công trong thời gian dao động.
Từ 60 đến 120 phút.
Với hai kỹ thuật viên.
Nói ở một khía cạnh khác.
Đây cũng là cách rửa xe ô tô chuyên nghiệp hơn.
So với cấp độ 2.
Dịch vụ sửa xe ô tô cao cấp.
Trên thực tế.
Quy trình rửa xe ở mỗi nơi mỗi khác.
Phù hợp với quy mô.
Và công nghệ rửa xe ô tô áp dụng.
Mà quy trình.
Sẽ biến tấu theo.
Tuy nhiên, cần chú ý đến các đặc điểm như.
Không rửa xe ô tô.
Dưới ánh sáng mặt trời trực tiếp.
Làm nhanh khô hóa chất rửa xe.
Và nước bám cứng.
Tạo vết ố trên bề mặt sơn.
Càng cố rửa các vết này.
Xe sẽ bị trầy xước nhiều hơn.
Phải rửa xe theo nguyên tắc ba xô.
Trong đó có hai xô đựng hóa chất.
Lần lượt cho bánh xe, thân xe.
Xô đựng nước rũ khăn lau xe.
Và lưới lọc cát.
Tất nhiên, không thể thiếu thiết bị vô cùng quan trọng.
Là máy phun nước áp lực cao.
Để rửa xe vừa an toàn cho bề mặt sơn xe.
Vừa an toàn cho người thi công.
Rửa xe cao cấp khác với rửa xe thông thường.
Khi mình rửa xe thông thường.
Chỉ là rửa xe, thay dầu, thay nhớt.
Và sửa chữa các lỗi nhỏ.
Còn chăm sóc chuyên nghiệp thì.
Có những dịch vụ chi tiết.
Tỉ mỉ hơn trong cái cách rửa xe.
Và khi khách hàng đến đây phải có thời gian hơn.
Thì mới chăm sóc xe được.
Chứ nếu mà khách hàng cần vội thì không thể.
Chiếc xe được ví như ngôi nhà thứ hai.
Vậy nên, vệ sinh nội thất xe.
Là việc cần làm thường xuyên.
Công đoạn này chỉ dành cho những chủ xe tỉ mỉ.
Có tư duy chăm sóc xe.
Và có nhiều thời gian.
Việc vệ sinh nội thất xe hơi chuyên nghiệp.
Theo tiêu chuẩn Detailing.
Bao gồm những bước.
Như vệ sinh bằng thiết bị chuyên nghiệp.
Làm sạch nội thất bằng dung dịch chuyên dụng.
Đánh bóng làm mới.
Và phủ chất bảo vệ nội thất.
Đây là một trong những công đoạn quan trọng nhất.
Trong quy trình làm đẹp.
Chăm sóc xe hơi.
Theo tiêu chuẩn detailing.
Mất khá nhiều thời gian và công sức.
Không những thế.
Nếu sử dụng hóa chất không đúng cách.
Những chi tiết bằng da và nhựa.
Bên trong xe hơi.
Có thể bị làm hỏng.
Khách hàng họ đi đến đây.
Họ trải nghiệm dịch vụ ở đây.
Họ cũng biết là chi tiết.
Và họ cảm thấy là khi mà kỹ thuật viên.
Họ có những kinh nghiệm lâu năm.
Thì họ chăm sóc những con xe nó.
Tỉ mỉ, kỹ càng.
Và khi mà.
Làm ở đây.
Họ cảm thấy nó có sự an toàn.
Với chiếc xe của họ.
Những năm gần đây em thấy rằng.
Khách hàng mình càng ngày càng ngày.
Càng quan tâm đến chiếc xe của mình nhiều hơn.
Từ phần ngoại thất đến nội thất.
Nhất là phần làm đẹp với chiếc xe thẩm mỹ.
Người nước ngoài sẽ đánh giá rất là cao.
Và phần nội thất thì mình lúc nào cũng giữ sạch sẽ này.
Bền và đẹp.
Thứ nhất là giữ được sức khỏe bản thân mình.
Và những người ngồi trong khoang đó. Đó thì.
Khách hàng đấy bây giờ đã nhận ra.
Điều như thế thì họ quan tâm.
Họ chăm sóc xe họ rất nhiều.
Cùng với công đoạn rửa xe.
Vệ sinh nội thất.
Thì detailing cao cấp.
Còn bao gồm các công đoạn.
Như tẩy ố, phủ đánh bóng.
Bằng các thiết bị, vật liệu chuyên dụng.
Trong đó, quy trình phủ đánh bóng.
Được ưa chuộng hơn cả.
Đã có gần 5 năm kinh nghiệm.
Trong lĩnh vực detailing.
Anh Tô Đức Sơn.
Kỹ thuật viên một trung tâm chăm sóc.
Làm đẹp cho xe hơi tại Hà Nội.
Ô tô sau khi sử dụng một thời gian.
Thì việc giữ nguyên vẹn.
Được nước sơn bóng như ban đầu.
Là rất khó.
Bởi trong quá trình di chuyển.
Không thể tránh khỏi tình trạng xe bị va quệt.
Khiến những vết trầy xước hình thành.
Hay do bị oxy hóa.
Do thời tiết và nhiều tác nhân bên ngoài khác.
Để khắc phục vấn đề này.
Và mang lại vẻ đẹp hoàn hảo cho xe.
Thì đánh bóng sơn ô tô.
Là điều cần thiết.
Bởi tình trạng này.
Nếu để lâu sẽ khiến cho xe.
Bị oxy hóa.
Dẫn đến nhiều nguy cơ hư hỏng nặng hơn.
Đồng thời gây mất thẩm mỹ.
Khách hàng sẽ có nhiều lựa chọn.
Lớp phủ đánh bóng cho xe.
Như phủ bằng gốm, nano, thủy tinh.
Khi phủ ceramic cho xe.
Lớp ceramic sẽ đóng vai trò.
Như một màng bảo vệ sơn xe tránh khỏi.
Động từ bên ngoài.

Công việc đó chính là chăm sóc và làm đẹp xe.
Thì đừng quên là hãy luôn luôn nỗ lực và cố gắng trên con đường ấy.
Và đó là câu chuyện mà ngày hôm nay chúng tôi muốn truyền tải đến quý vị.
thông qua chương trình một một cuộc sống
xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại